Theo thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, tính đến ngày 14 tháng 6, hơn 107.000 học sinh lớp 9 của các trường trung học cơ sở.
Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên trên địa bàn thành phố đã hoàn thành việc đăng ký dự kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông năm học hai nghìn.
Toàn bộ dữ liệu này sẽ được các đơn vị chuyển về phòng giáo dục và đào tạo quận huyện thị xã nhập vào phần mềm tuyển sinh để quản lý trong suốt quá trình dự tuyển.
Từ ngày 18 tháng 6 đến ngày 20 tháng 6, các trung tâm, nhà trường sẽ công bố công khai danh sách thí sinh đăng ký dự tuyển vào lớp 10.
Học sinh cần kiểm tra kỹ danh sách này và lưu ý ngoài phần thông tin cá nhân, cần kiểm tra lại cả phần đăng ký nguyện vọng dự tuyển và điểm ưu tiên.
Nếu có sai sót cần đề nghị nhà trường điều chỉnh kịp thời.